Với vị trí là một người nghệ sĩ quân đội có mặt tại các điểm nóng, các bức tranh của họa sĩ Phạm Lực đều thể hiện tinh thần dân tộc Việt Nam.
Đề tài của Phạm Lực được lấy từ những điều rất gần gũi với đời sống của người dân Việt Nam, đặc biệt về đồng bào miền Nam phải gánh chịu nhiều đau thương, bom đạn trong những năm kháng chiến chống Mỹ.

Việc hết, nào là lo dạy cho con cái học, rồi đến lo sản xuất, rồi lo chiến đấu. Thì những cái hình ảnh ấy là tôi vẽ rất nhiều. Và đến bây giờ nhiều người sưu tập người ta thích. Cái nó không bao giờ lạc hậu cả. Đối với họa sĩ Phạm Lực, về đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng, đấy là một cái dấu ấn mà không thể thiếu được, là vì họa sĩ đã từng ở trong quân ngũ lăn lộn với các chiến sĩ ở các chiến trường, ngay cả chiến trường Lào nữa, họa sĩ đã từng tham gia. Thật ra trong đề tài chiến tranh Phạm.
Vẽ tranh rất nhiều về người mẹ. Thì đây là mảng đề tài nó gần như là vô tận. Người mẹ với con, có thể đó là người mẹ của anh, người đã hy sinh gần như cả cuộc đời tần tảo nuôi ba đứa con, mất một con hai, một thân một mình.
Vào thời kỳ chiến tranh, vào khó khăn như vậy.
Và một mình tôi triển lãm.
Trong và nước và ngoài nước.
Đến bây giờ đã có 43 cuộc triển lãm rồi. Mà 43.
mà bốn mươi ba cuộc truyền lãm ấy
Là số lượng tranh.
Cực lớn, cũng nhiều người người ta.
Yêu thích. Tương lai tới đây tôi.
Làm cái quỹ mà nhờ mấy.
Người bạn có uy tín, ví dụ anh Sĩ Dũng.
Anh Bằng Lâm là từ thiện cho.
Các nghệ sĩ bị ốm đau.
Khó khăn hoặc là các sinh viên khó khăn.
Trong hội họa. Kinh phí thì có rồi.
Nhưng mà bây giờ để mà làm thế nào cho nó hay.
Hay là có người có uy tín.
Đứng ra đấu giá về kinh phí thì không lo.
Nhưng mà lo mình điều hành thế nào.
Cho nó tốt thì có thể là.
Sang năm là có cái quỹ đấy.
Quỹ đồng bào là của người Việt kiều Pháp và người Pháp.
Là một cái quỹ người ta thành lập.
Để giúp cho trẻ em.
Thì thường là tránh bán đấu giá.
Để mà tài trợ cho trẻ em.
Chủ yếu là anh Lực anh tặng. Mỗi lần như vậy.
bốn trăm linh năm trăm linh triệu anh cho rất nhiều
Tổ chức khác. Đây là một người đóng góp rất nhiều.
Các cái cố gắng của xã hội.
Trẻ em nghèo, trẻ em khuyết tật này.
Thì đấy là con người.
Có trái tim rất là rộng mở, rất là nhân ái.
Nghị quyết của 23.
Ta nói rằng là chúng ta.
Phải có những tác phẩm xứng đáng.
Cho nhân dân thưởng thức.
Những tác phẩm về cái cuộc chiến đấu.
Hào hùng. Thì họa sĩ Phạm Lực đã làm được.
Cái điều đấy là tôi mong rằng là.
Họa sĩ Phan Lực sẽ phát huy những năng động sáng tạo.
Của mình có những cái năng lượng.
Và đổi mới hơn nữa, chúng ta sẽ có những tác phẩm.
Xứng đáng với thời đại.
Xứng đáng với sự mong muốn của nhân dân.
Và đồng thời cái tác phẩm ấy.
Nó xứng với.
Nền nghệ thuật của thế giới.
hòa sĩ phạm lực